Cùng theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Đồng Nai phối hợp với lực lượng các cơ quan chức năng liên quan và Công an thành phố Biên Hòa phong tỏa hiện trường, khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra vụ giết người trong nhà nghỉ tại phường Tân Hiệp.
Nhân viên nhà nghỉ cho biết sáng cùng ngày, người phụ nữ này đi vào thuê phòng tại nhà nghỉ cùng với một nam thanh niên khác.
Tuy nhiên, sau khoảng 1 giờ đồng hồ thì nam thanh niên rời khỏi nhà nghỉ với nhiều dấu hiệu bất thường.
Ngay sau đó nhân viên lên phòng kiểm tra thì phát hiện người phụ nữ đã tử vong với nhiều vết thương trên người.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng đã nhanh chóng đến hiện trường, tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Lấy lời khai các nhân chứng để điều tra truy bắt đối tượng giết người.
Bước đầu xác định nạn nhân là Lê Cẩm Tiên, sinh năm 1985.
Quê huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị.
Qua khám nghiệm, lực lượng chức năng xác định nạn nhân tử vong với 4 vết đâm phía trước ngực.
Hiện lực lượng công an thành phố Biên Hòa và tỉnh Đồng Nai đang điều tra xác minh vụ án mạng.
Đồng thời truy xét để truy bắt nghi can gây án.
Hôm nay 26 tháng 6, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Nông cho biết đã phê chuẩn bổ sung quyết định khởi tố bị can.
Đối với bị can Đỗ Văn Minh, sinh năm 1971, là bí thư đảng ủy xã Liên Hà, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Để điều tra về hành vi xâm phạm mồ mả.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Nông đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam đối với ông Đỗ Văn Minh để điều tra về hành vi giết người.
Như ANTV đã đưa tin, khoảng 7 giờ ngày 4 tháng 5, trên quốc lộ 28 đoạn qua thôn Bonverner.
Xã Đắc Som, huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông, người dân phát hiện một chiếc xe ô tô bán tải.
mang biển kiểm soát 51C 71570 bị cháy rụi.
Bên trong xe có một thi thể người bị cháy đen biến dạng.
Căn cứ kết quả giám định và thông tin thu thập, cơ quan điều tra xác định nạn nhân là anh Trần Nho Vương.
Sinh năm 1995, trú tại huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Riêng chiếc xe ô tô bán tải bị cháy, công an xác định là của Đỗ Văn Minh, bí thư đảng ủy xã Liên Hà.
Trưa ngày mười tháng 5, lực lượng công an tỉnh Đắk Nông đã truy bắt được Đỗ Văn Minh.
Khi đối tượng này đang lẩn trốn tại thành phố Đồng Xoài của tỉnh Bình Phước.
Chiều nay sau khi kết thúc phần xét hỏi vụ giết người giấu thi thể trong bê tông.
Phiên tòa chuyển qua phần tranh tụng. Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Dương.
Đã đề xuất mức án cụ thể đối với các bị cáo.
Theo đó, bị cáo Phạm Thị Thiên Hà được xác định là chủ mưu trong vụ án.
Bị cáo giết hai người, trong quá trình khai báo có ý quanh co chối tội, không nhận thấy sai lầm để sửa chữa.
Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị mức án tử hình đối với bị cáo về tội giết người.
Bị cáo Lê Ngọc Phương Thảo đề xuất mức án 20 năm tù về tội giết người.
Ba năm tù về tội che giấu tội phạm, tổng mức hình phạt là 22 đến 23 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Ngọc Tâm Huyên bị đề nghị mức án 18, 19 năm tù về tội giết người, 1 đến 2.
Năm tù về tội không tố giác tội phạm, tổng mức hình phạt là 19 đến 21 năm tù.
Bị cáo Trịnh Thị Hồng Hoa không trực tiếp gây án nhưng ủng hộ về mặt tinh thần cho cả nhóm.
Và không tố giác tội phạm.
Đề nghị 12 đến 13 năm tù về tội giết người, 1 đến 2 năm tù về tội không tố giác tội phạm.
Tổng mức hình phạt từ 13 đến 15 năm tù.
Thưa quý vị và các bạn, tới chiều tối nay 26 tháng 6, Việt Nam ghi nhận thêm một ca mắc mới COVID-19.
Nâng tổng số người mắc lên 353 trường hợp, trong đó có 213 ca nhiễm nhập cảnh.
Các bệnh mới nhập cảnh từ nước ngoài về được cách ly ngay nên không lây nhiễm ra cộng đồng.
Bộ Y tế cho biết là ca bệnh mới là bệnh nhân.
353 là nam giới sinh năm 1989, địa chỉ tại Phùng Xá, Thạch Thất, Hà Nội.
Ngày 24 tháng 6 năm 2020, hành khách này đi từ Cameroon quá cảnh tại Nigeria, Ethiopia, Malaysia.
Nhập cảnh sân bay Tân Sơn Nhất vào ngày 25 tháng 6.
Sau khi nhập cảnh thì người này được cách ly tập trung tại bệnh viện quận 7, tp hcm.
Ngày 26 tháng 6, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Hiện bệnh nhân đang được cách ly và điều trị tại bệnh viện giã chiến.
Cập nhật lúc 20 giờ của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.